Vào khoảng 22 giờ hôm qua ngày 10 tháng 6, trên tuyến đường DT 741 đoạn qua thị trấn Tân Phú.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến cho 7 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe bị nạn là xe cấp cứu mang biển số Đắk Lắk.
Hiện chưa rõ danh tính tài xế, trên xe chở 7 người, trong đó có một em bé sơ sinh.
Đến đoạn đường cong thuộc khu phố Bầu Ké, thị trấn Tân Phú, do chạy với tốc độ cao.
Trong điều kiện thời tiết mưa lớn nên chiếc xe bất ngờ mất lái, đâm trực diện vào dải phân cách.
Giữa đường và bốc cháy, 7 người trên xe được người dân giải cứu và đưa đi bệnh viện.
Chiếc xe bị thiêu rụi gần như hoàn toàn, nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.